Sáng 31 tháng 3, tỉnh Quảng Ngãi đã khởi công dự án xây dựng thành phố giáo dục quốc tế IEC.
Đây là thành phố giáo dục quốc tế đầu tiên tại Việt Nam, mở ra cơ hội học tập trong môi trường.
Chuẩn quốc tế cho học sinh tỉnh Quảng Ngãi và các tỉnh thành khu vực miền Trung.
Dự lễ khởi công có Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Dự án thành phố giáo dục quốc tế IEC có tổng vốn đầu tư hơn 1 tỷ đồng.
Xây dựng trên diện tích gần 10 hectare.
Đây là đặc khu giáo dục tiên phong duy nhất tại Việt Nam mang đẳng cấp quốc tế.
Đào tạo các bậc học từ mầm non đến tiến sĩ.
Học sinh sẽ được trải nghiệm các chương trình quốc tế theo hệ chất lượng cao.
Song ngữ và hệ quốc tế hoàn toàn.
Thành phố giáo dục quốc tế, đáp ứng nhu cầu học tập cho 6.000 học sinh các tỉnh thành khu vực miền Trung.
Hiện miền Trung đang phát triển mạnh, thu hút nguồn nhân lực, chuyên gia ở các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Vì vậy, dự án giáo dục này sẽ đáp ứng nhu cầu giáo dục chất lượng của con em cán bộ công nhân viên.
Ở các khu kinh tế và khu công nghiệp, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp, Việt Nam tăng cường mở rộng hợp tác quan hệ quốc tế.
Để phát triển nhân lực, đào tạo đội ngũ chuyên gia đầu ngành cho các ngành trọng điểm.
Dự kiến, dự án sẽ hoàn thành vào tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.